Học sinh lớp 12 quay trở lại trường học. Trong khi đó thì vào chiều qua, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã có văn bản gửi trưởng phòng giáo dục đào tạo các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Về việc xem xét cho học sinh lớp 9 và lớp 12 ở những vùng dịch cấp độ 3 tạm dừng đến trường.
Chuyển sang học trực tuyến bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên, học sinh, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Đề nghị các trưởng phòng giáo dục đào tạo báo cáo Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Xin ý kiến chỉ đạo và thông báo đến các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn các xã phường thị trấn.
Nếu có mức độ dịch cấp 3 thì cho học sinh lớp 9 và lớp 12 tạm dừng đến trường.
Chuyển sang phương án dạy học trực tuyến kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới.
Đồng thời chỉ đạo thủ trưởng các đơn vị thông báo đến toàn thể cán bộ, giáo viên và phụ huynh nội dung trên.
Quy định của Ủy ban nhân dân thành phố trước đó đều thống nhất.
Quan điểm về hình thức tổ chức dạy học giai đoạn dịch bệnh COVID-19 là trường học ở địa bàn mức độ 1.
Thì học sinh học trực tiếp, còn trường học ở địa bàn có mức độ dịch là 3, 4 thì học sinh sẽ học trực tuyến.
Vào tối ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị liên tiếp phát hiện.
Và bắt giữ xử phạt, đưa đi cách ly hai đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Đã phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, hai đối tượng đều âm tính với SARS cov hai.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và phạt tiền.
Đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng truy nã.
Là Lê Văn Danh, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về tội trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 9 tháng 3, khi đang đi ngang qua địa bàn.
Xã Phước Thiền phát hiện chiếc xe máy bên trong cốp xe có nhiều trang sức.
Gồm dây chuyền bông tai bằng vàng trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng.
Danh đã đánh lạc hướng, còn Nguyễn Phước Hải đứng ngoài cảnh giới.
Huỳnh Văn Trung thực hiện hành vi trộm rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt được Trung và Hải.
Riêng Danh đã bỏ trốn nên bị truy nã.
Vào ngày 6 tháng 12, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Long Thành.
Đã bắt được Danh khi y đang trốn tại xã Long Phước.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Tại thôn Chậu, xã Song Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.